Sáng nay ngày 21 tháng 5, sau 6 ngày xét xử, 4 ngày nghị án, thì Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên án với 15 bị cáo liên quan đến vụ gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Tòa tuyên án các bị cáo về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Quang Vinh, nguyên trưởng phòng khảo thí Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, 8 năm tù.
Bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn, nguyên phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, 10 năm tù.
Bị cáo Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng, bí thư tri bộ Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Công an tỉnh Hòa Bình, 6 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Khắc Tuấn, chuyên viên phòng khảo thí Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, 5 năm tù. Bị cáo Diệp Thị Hồng Liên, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, 3 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Loan, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, thành phố Hòa Bình, 2 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Hồng Trung, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền, thành phố Hòa Bình, 21 tháng tù.
Bị cáo Đào Ngọc Thuật, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, huyện Tân Lạc, 30 tháng tù.
Bị cáo Hồ Trúc, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, huyện Lạc Thủy, 30 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt từ 30 tháng trở xuống nhưng cho hưởng án treo.
Về xử lý vật chứng, hội đồng xét xử cũng tuyên tịch thu xung công quỹ số tiền 550 triệu đồng của Đỗ Mạnh Tuấn do phạm tội mà có.
Tịch thu, phát mại xung công quỹ nhà nước một số phương tiện mà các bị cáo sử dụng vào mục đích phạm tội.